Nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Ấn Độ dự kiến diễn ra từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 3.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có bài trả lời phỏng vấn báo chí Ấn Độ, trong đó đề cập tới nhiều vấn đề song phương.
Như quốc phòng, kinh tế và thương mại, cũng như triển vọng hợp tác giữa hai bên trong tương lai.
Trả lời phỏng vấn tờ Times of India và Economic Times, hai tờ báo lớn và uy tín của Ấn Độ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, Việt Nam và Ấn Độ có mối quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời.
Với nhiều nét tương đồng về lịch sử văn hóa và vừa trải qua 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Và một năm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Quan hệ chính trị giữa hai nước ngày càng gắn bó thông qua việc thường xuyên trao đổi các chuyến thăm cấp cao.
Và các cấp trên các kênh Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội và giao lưu nhân dân.
Về quan hệ quốc phòng, Chủ tịch nước đánh giá cao sự hỗ trợ tích cực của Ấn Độ đối với Việt Nam.
Trong đào tạo, nâng cao năng lực, chuyển giao công nghệ quốc phòng và cung cấp tín dụng quốc phòng.
Liên quan tới kế hoạch mở rộng quan hệ kinh tế song phương, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho biết.
Ấn Độ tiếp tục là một trong 10 đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.
với kim ngạch song phương tăng bình quân 16% một năm trong 10 năm qua.
Bên cạnh đó, Chủ tịch nước cũng bày tỏ mong muốn các nhà đầu tư Ấn Độ tăng cường đầu tư mạnh mẽ hơn nữa.
Vào thị trường Việt Nam, đưa Ấn Độ trở thành một trong những nhà đầu tư lớn nhất tại Việt Nam.
Cũng như đưa kim ngạch thương mại song phương lên 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Ngoài ra, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng hoan nghênh những nỗ lực và cam kết mạnh mẽ của Ấn Độ.
Trong việc triển khai chính sách hành động hướng Đông, đồng thời tăng cường kết nối, hợp tác phát triển với ASEAN.
Không chỉ trong khuôn khổ song phương, hai bên cũng tiếp tục hợp tác chặt chẽ.
Và ủng hộ nhau tại các diễn đàn đa phương, đặc biệt là tại Liên Hợp Quốc.